các sản phẩm bột chùm ngây xà phòng dầu chùm ngây ngũ cốc trà viên nang chùm ngây của chị trần thị hường một gương mặt khởi nghiệp ấn tượng từ một loại cây trồng tưởng rất đổi bình thường